Covid năng động, ông Hoàng cho biết Thâm Quyến sẽ đặt trọng tâm vào việc xét nghiệm trên toàn thành phố, cử nhân viên y tế đến tận nhà doanh nghiệp và các nhà máy để đảm bảo không bỏ sót ca mắc nào trong 17 triệu dân của thành phố. Trong những tuần gần đây, Trung Quốc đã ghi nhận ca mắc COVID-19 trên khắp cả nước, duy chỉ có Ninh Hạ, Tây Tạng và Tân Cương là không chứng kiến đợt bùng phát mới nhất. Liệu vẫn tiếp tục duy trì Zero Covid có giúp Trung Quốc thoát khỏi làn sóng dịch bệnh lần này hay không, vẫn là câu hỏi cần thêm thời gian để xác nhận. Còn tại Hàn Quốc, giữa bối cảnh số ca mắc mới vẫn tăng kỷ lục, quốc gia này đã bỏ lệnh cấm bán hàng ăn uống lúc 23 giờ, ngừng kiểm tra chứng nhận đã tiêm vaccine và dự định sẽ bỏ yêu cầu cách ly đối với du khách đã tiêm vaccine nhập cảnh từ nước ngoài.
Cơ quan Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KCDA cho biết ca nhiễm mới cao kỷ lục ở đất nước là do biến thể dễ lây lan Omicron gây ra.
Tuy nhiên, khảo sát cho thấy người dân không quá sợ hãi với việc bị nhiễm COVID-19 nữa. Họ xác định mình sẽ nhiễm virus vào một lúc nào đó và không còn lo các hậu quả nghiêm trọng nếu mắc bệnh. Theo hãng tin.
Nhiễm hàng ngày ở Hàn Quốc cao hơn nhiều so với dự đoán của các cơ quan y tế. Mới hôm 16 tháng 3, chính phủ cho biết họ dự đoán đỉnh dịch sẽ làm số ca nhiễm rơi vào khoảng 450.000 ca một ngày. Con số này vừa tuyên bố xong thì bị phá vỡ trong 24 giờ. Mặc dù vậy, chính quyền sẽ không thay đổi kế hoạch dỡ bỏ các lệnh hạn chế.
Trong thời gian tới và người dân cũng ủng hộ quyết định này. Phân tích với 141.000 trường hợp nhiễm biến thể Omicron trong năm qua cho thấy không có ca tử vong nào ở những người dưới 60 tuổi đã tiêm vaccine mũi thứ ba.
Quan chức của Bộ Y tế cho rằng COVID-19 bắt đầu có thể được xem như là bệnh cúm mùa.
Có thể thấy, dù số ca mắc tăng cao hơn rất nhiều so với Trung Quốc, Hàn Quốc đã bắt đầu dỡ bỏ nhiều hạn chế, từng bước sống chung với đại dịch theo xu hướng chung của thế giới.
Quay trở lại với một số tin tức trong nước đáng chú ý.
Trong thời gian tới tại Việt Nam sẽ có một số thay đổi về chủ trương chống dịch.
Chính phủ sẽ chuyển từ kiểm soát số ca nhiễm COVID-19 mới sang kiểm soát ca nhập viện có nguy cơ cao, rất cao và ca tử vong.
Chương trình phòng chống dịch COVID-19 được chính phủ ban hành ngày 17 tháng 3 nêu chủ trương chống dịch theo phương thức quản lý rủi ro.
Tuy nhiên, các đơn vị cần sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống, kể cả khi dịch bùng phát mạnh, trên diện rộng, vượt quá năng lực của hệ thống y tế.
Tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Để đạt được những mục tiêu trên, người dân sẽ được tiếp cận dịch vụ y tế sớm.
Và nhanh nhất.
Biện pháp chống dịch sẽ làm giảm thiểu tối đa tác động đến người dân.
Tất cả người nhiễm COVID-19 chuyển nặng nguy kịch đều được chăm sóc điều trị, nhóm dân số dễ tổn thương như người cao tuổi.
Có bệnh nền, người khuyết tật, phụ nữ mang thai, trẻ mồ côi cũng được tiếp cận dịch vụ y tế.
Bộ Y tế được giao sửa đổi các quy định chuyên môn về chống dịch như đánh giá cấp độ nguy cơ, xét nghiệm, cách ly điều trị.
Đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch và tạo điều kiện khôi phục kinh tế.
Trước đó vào hồi đầu tháng 3, Bộ Y tế đề xuất dừng thông báo số ca Covid-19 hàng ngày để tránh gây hoang mang.
Và chưa phản ánh đúng bản chất của tình hình dịch, đồng thời Bộ đề xuất cho người nhiễm, người nghi nhiễm trong thời gian đang cách ly được đi làm.
Trước diễn biến dịch bệnh có dấu hiệu hạ nhiệt tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Những ngày qua, số ca mắc COVID-19 vẫn còn cao nhưng đã có xu hướng giảm, tỷ lệ bệnh nhân F0 nhập viện thấp, số ca tử vong giảm.
Điều đó cho thấy thành phố đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Tại buổi giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận huyện thị xã và các xã phường thị trấn về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết, số ca mắc vẫn còn cao nhưng đang có xu hướng giảm.
Các mục tiêu cốt lõi của phòng chống dịch, kiểm soát tỷ lệ tử vong, chuyển nặng, đảm bảo số ca mắc không vượt quá năng lực tiếp nhận của hệ thống.
Vẫn được đảm bảo, phù hợp với tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đánh giá về tình hình dịch, Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà khẳng định, số ca mắc, số ca bệnh nhập viện có chiều hướng giảm trong 7 ngày gần đây.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân chuyển tầng cũng có xu hướng giảm.
Giám đốc Sở Y tế đề xuất tiếp tục thực hiện kế hoạch bảo vệ, giám sát người có nguy cơ, nguy cơ cao, tăng tốc hơn nữa.
Tiêm phủ mũi ba cho toàn bộ người dân, tăng cường công tác truyền thông, đặc biệt là khẩu trang và khử khuẩn, tự chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Báo cáo về hoạt động mở lại du lịch, ông Nguyễn Hồng Minh, Phó Giám đốc Sở Du lịch thông tin.
Từ ngày 15 tháng 3, hoạt động du lịch đã được mở cửa hoàn toàn bao gồm cả du lịch nội địa, đón khách quốc tế, đưa khách đi nước ngoài.
Ông Nguyễn Hồng Minh nhấn mạnh, Sở Du lịch đang khẩn trương xây dựng phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Đảm bảo an toàn theo hướng dẫn của trung ương và thành phố.
Kết luận hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cho biết.
Những ngày qua, số ca mắc Covid-19 vẫn còn cao nhưng đã có xu hướng giảm, tỷ lệ bệnh nhân F0 nhập viện thấp.
Số ca tử vong giảm, điều đó cho thấy thành phố đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Ông Dũng cho hay, đến nay thành phố đã mở cửa trở lại các hoạt động để thích ứng an toàn, linh hoạt nhưng đảm bảo kiểm soát tình hình dịch.
Vì thế, các địa phương cần chủ động hơn nữa.
Trong việc xây dựng các phương án kịch bản ứng phó dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Về vấn đề Việt Nam mở cửa đón khách du lịch quốc tế từ ngày 15 tháng 3, ông Dũng đề nghị Sở Du lịch.
Chủ động các phương án để đảm bảo đón du khách an toàn, chống dịch theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Sở Du lịch cần phối hợp với các cơ quan báo chí để đẩy mạnh thông tin truyền thông.
Nhất là trong thời gian diễn ra SEA Games 31, góp phần thúc đẩy quảng bá du lịch thủ đô, thu hút du khách quốc tế đến với Hà Nội.
Ông Chử Xuân Dũng nhấn mạnh, việc thành phố mở cửa trở lại các hoạt động không có nghĩa là buông lỏng.
Mà mở cửa có kiểm soát, quản lý hiệu quả.
Công việc sẽ nhiều hơn, trách nhiệm nặng nề hơn, đòi hỏi các địa phương phải chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Liên quan đến kế hoạch mở cửa trở lại phố đi bộ Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm đã tổ chức chuẩn bị nhiều phương án.
Có những lưu ý cụ thể đối với người dân tham gia khu vực trên.
Mới đây, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thông báo về việc tổ chức lại hoạt động các không gian đi bộ.
Trên địa bàn quận từ ngày 18 tháng 3, sau gần một năm tạm dừng do dịch bệnh COVID-19.
Mọi công tác chuẩn bị phương án đã được hoàn thành để đón khách du lịch.
Theo đó, người dân đến đây cần áp dụng các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Đặc biệt là tuân thủ 5K, kiểm soát người vào tuyến phố, đảm bảo giãn cách hoạt động trên tuyến phố.
Tại trước các chốt trực lối vào các không gian đi bộ, bố trí máy đo thân nhiệt tự động và yêu cầu nhân dân.
Du khách khi tham gia vào không gian đi bộ phải thực hiện đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Quét mã qr tại điểm kiểm dịch hoặc trên ứng dụng pc covid hoặc khai trên giấy.
Sát khuẩn tay, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách theo quy định.
Bố trí biển báo quy định phòng chống dịch, bố trí đầy đủ nước sát khuẩn tay.
Có biện pháp kiểm soát mật độ người vào các không gian đi bộ, đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Đảm bảo khoảng cách an toàn theo quy định.
Đối với các cơ sở hoạt động kinh doanh, dịch vụ ăn uống tại các không gian đi bộ.
Ủy ban nhân dân quận lưu ý cần tuân thủ việc sắp xếp nơi bán hàng của đơn vị quản lý không gian đi bộ.
Đảm bảo khoảng cách an toàn trong phòng chống dịch.
Người bán hàng, người lao động làm việc luôn thực hiện thông điệp 5K và các quy định phòng chống dịch theo hướng dẫn của đơn vị quản lý không gian đi bộ. Không đến làm việc nếu có một trong các biểu hiện như mệt mỏi, sốt, ho, đau rát họng, khó thở hoặc đang trong thời gian cách ly tại nhà theo quy định. Nhắc nhở khách hàng luôn đeo khẩu trang, tuân thủ khoảng cách khi mua hàng và chờ mua hàng. Thông báo ngay cho đơn vị quản lý không gian.
Khách hàng, người lao động làm việc, người bán hàng có một trong các biểu hiện như mệt mỏi, ho, sốt, đau rát họng, khó thở, hạn chế tiếp xúc, giữ khoảng cách an toàn.
Và thực hiện nghiêm túc theo hướng dẫn của đơn vị quản lý không gian đi bộ.
Mở cửa trở lại phố đi bộ Hồ Gươm là tín hiệu đáng mừng cho thấy Hà Nội.
Đang từng bước hồi sinh sau làn sóng dịch vừa qua.
Song song với những nỗ lực khôi phục lại nhịp sống bình thường mới cho người dân.
Việc kiểm soát nguồn lây, tránh lây lan dịch bệnh cũng vô cùng quan trọng.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương vừa ký ban hành văn bản.
Về việc tăng cường công tác quản lý chất thải đối với các trường hợp mắc COVID-19.
Được quản lý tại nhà trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các trung tâm y tế quận huyện, thị xã tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã về việc xây dựng khu lưu giữ tạm thời chất thải.
Sinh hoạt phát sinh, thu gom từ các hộ gia đình có F được cách ly, điều trị tại nhà.
Đảm bảo khả năng lưu chứa, lưu giữ chất thải lây nhiễm theo quy định.
Đối với các trường hợp F được cách ly điều trị tại nhà.
Cần phân loại rác thải sinh hoạt phát sinh theo hướng dẫn như sau.
Với chất thải sinh hoạt phát sinh từ phòng cách ly của f.
Bao gồm cả đồ vải, quần áo thải bỏ và khẩu trang, trang phục phòng hộ cá nhân.
Của người chăm sóc F thải bỏ phải được coi là chất thải lây nhiễm.
Và phải được bỏ vào túi hoặc thùng có lót túi.
Bên ngoài túi, thùng đựng chất thải có chữ chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2.
Buộc kín miệng túi trước khi bàn giao.
Với các loại chất thải sinh hoạt phát sinh từ các khu vực khác của nhà.
Có người F thì thực hiện phân loại theo hướng dẫn của địa phương.
Để đưa đi xử lý theo quy định.
Sở Y tế Hà Nội giao cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố tổ chức.
Tuyên truyền trên các phương tiện bằng nhiều hình thức khác nhau.
Để người dân nắm bắt được và thực hiện phân loại rác thải phát sinh.
Từ phòng cách ly của f đang cách ly và điều trị tại nhà và nơi cư trú theo hướng dẫn.
Đồng thời, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố có trách nhiệm tổ chức kiểm tra.
Giám sát công tác phân loại, thu gom, lưu trữ, bàn giao chất thải được thu gom.
Từ các hộ gia đình có f đang cách ly và điều trị tại nhà trên địa bàn.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em, ông Trịnh Duy Trọng.
Trưởng phòng Chính trị Tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Không có chuyện không tiêm vaccine thì các em sẽ không được đến trường.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Hiện nay các thành phố vẫn chưa có kế hoạch chính thức về việc tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho trẻ em, học sinh từ 5 đến 11 tuổi theo kết quả khảo sát của Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Các quận huyện thành phố Thủ Đức. Bậc mầm non có 60,49% phụ huynh đồng thuận cho trẻ tiêm vaccine.
Bậc tiểu học có 81,19% và bậc trung học cơ sở học sinh lớp 6 có tám mươi.
Ông Trọng cũng cho biết.
Các cơ sở giáo dục trên địa bàn tp hcm tiếp tục tổ chức tuyên truyền tư vấn cho cha mẹ học sinh.
Hoặc người giám hộ hợp pháp của trẻ em, học sinh từ 5 đến 11 tuổi về lợi ích của việc tiêm chủng.
những phản ứng có thể gặp sau tiêm và trách nhiệm đảm bảo quyền được tiêm chủng của trẻ em.
Để tạo thêm sự đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Trả lời câu hỏi về việc học sinh không tiêm ngừa COVID-19 liệu có bị ảnh hưởng.
Hạn chế các hoạt động học tập hay không, ông Trịnh Duy Trọng cho biết.
Từ trước đến nay, việc tiêm vaccine và việc tham gia vào các hoạt động học tập trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục là hai hoạt động độc lập tương đối.
Không có chuyện không tiêm vaccine thì các em sẽ không được đến trường.
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết, trong công tác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Thì đối với những trẻ học sinh nào chưa tiêm vaccine thì có sự quan tâm.
Có những biện pháp chăm lo cho các em cũng như là làm sao để bảo vệ các em tốt nhất.
Chứ không có chuyện hạn chế các em đến các cơ sở học tập cũng như tham gia các hoạt động giáo dục.
Cùng các bạn trong lớp, trong trường.
Đợt dịch vừa qua trên cả nước đã cho thấy hiệu quả vaccine khi số F thể nhẹ.
Và không triệu chứng chiếm phần lớn, cùng với việc các ca nguy kịch giảm mạnh.
Hy vọng với những nỗ lực tiêm vaccine cho trẻ, tình hình dịch bệnh sẽ sớm được kiểm soát.
Bên cạnh một số tỉnh thành cho phép F0, F1 đi làm.
Tại họp báo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm.
Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
F, F1 chưa thể đi làm tự do và vẫn phải cách ly theo quy định.
Theo bà Mai, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang thực hiện theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
Về việc quản lý điều trị f.
Theo đó, tiêu chuẩn xuất viện hay gỡ bỏ cách ly đối với F là thời gian cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả test nhanh âm tính với SARS-CoV-2.
Trường hợp cách ly điều trị đủ 7 ngày mà vẫn còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người tiêm đủ mũi vaccine, theo quy định là đủ 14 ngày đối với người chưa tiêm vaccine.
Tương tự, thời gian cách ly của F1 cũng tùy thuộc vào số mũi vaccine đã được tiêm.
Do đó, F0, F1 trên địa bàn tp Hcm vẫn chưa thể đi làm tự do và vẫn phải cách ly theo quy định.
Thông tin về kết quả đợt cao điểm bảo vệ nhóm người có nguy cơ, Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Tính đến 15 h ngày 16 tháng 3, 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã lập danh sách đưa vào quản lý 213.773 người.
Thuộc nhóm nguy cơ cao, đây là những người trên 65 tuổi kèm theo bệnh nền.
Các địa phương đã thực hiện xét nghiệm tầm soát cho 102.153 đối tượng.
Phát hiện 1.253 người mắc COVID-19 và đã được xử lý.
Thưa quý vị, mặc dù đang được nhiều nước cân nhắc coi là bệnh đặc hữu.
COVID-19 vẫn còn ẩn chứa nhiều nguy hiểm với những nguy cơ đột biến và lây lan trong tương lai.
Do đó, việc nới lỏng nhưng không lơ là chống dịch vẫn là biện pháp an toàn để từng bước sống chung với đại dịch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.